Thưa quý vị, sau 3 ngày từ khi nhận được trình báo của bị hại, Công an thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã điều tra làm rõ bắt được đối tượng hiếp dâm, cướp tài sản trong khu vực Hồ Đại Lải, xã Ngọc Thanh, thị xã Phúc Yên.
Đối tượng gây án là Ngô Văn Long, sinh năm 1983, ở xã Thành Công, huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Long là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cách đây khoảng nửa tháng, Long đưa vợ con từ tỉnh Thái Nguyên sang Vĩnh Phúc lập nghiệp bằng nghề buôn bán hàng tạp hóa.
Ngày 5 tháng 9 năm 2016, Long tình cờ quen với nạn nhân là một cô gái sinh năm 1998 tại một quán nước ven đường thuộc xã Ngọc Thanh, thị xã Phúc Yên.
Long đã tự giới thiệu là công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn may mặc Việt Nam ở khu công nghiệp Bá Thiện, có thể giúp xin vào làm việc tại công ty này.
Nhẹ dạ cả tin, sáng ngày 6 tháng 9 năm 2016, nạn nhân mang hồ sơ xin việc tìm gặp Long.
Khi đến khu vực gần ngã ba Hồ Đại Lải thuộc xã Ngọc Thanh, Long đã ép nạn nhân vào ngôi nhà bỏ hoang ven đường để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau đó Long lấy của nạn nhân 2 triệu đồng, một điện thoại di động và mũ bảo hiểm rồi bỏ đi.
Trước đó, Long còn dùng điện thoại di động chụp ảnh khỏa thân của nạn nhân và đe dọa sẽ tung ảnh lên mạng internet nếu nạn nhân trình báo sự việc cho cơ quan công an.